Tại vùng biển Tây Nam, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện tàu Tuna One.
Quốc tịch Mông Cổ đang có hành vi cập mạn mua bán sang mạn dầu đeo trái phép cho tàu cá KG 90719 TS.
Trên vùng đặc quyền kinh tế.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 7 thuyền viên, 3 thuyền viên quốc tịch Thái Lan và 4 thuyền viên quốc tịch Campuchia.
Trên tàu đang vận chuyển khoảng 150 lít dầu đeo không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã tạm giữ hai phương tiện trên để tiến hành điều tra xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.